Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình mở phiên tòa hình sự sơ thẩm công khai xét xử bị cáo Nguyễn Văn Nghiêm.
Sinh năm 1963, trú tại khu thủy sản, phường Phương Lâm, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam theo Điều 117 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Theo cáo trạng, từ năm 2011, Nguyễn Văn Nghiêm đã đăng ký, quản lý, sử dụng nhiều tài khoản cá nhân trên mạng xã hội.
Để đăng, chia sẻ bài viết và các video thể hiện quan điểm cá nhân về tình hình chính trị của đất nước.
Và nhiều vấn đề tiêu cực của xã hội.
Ngày 23 tháng 1 năm 2018, Nguyễn Văn Nghiêm đã bị UBND tp Hòa Bình ra quyết định phạt hành chính 49 triệu đồng.
Do đã đăng tải hai video có nội dung xuyên tạc sự thật lịch sử, xúc phạm uy tín.
Dự người khác.
Tuy nhiên, Nguyễn Văn Nghiêm đã không nộp phạt mà vẫn tiếp tục đăng tải, phát các video với nội dung mức độ vi phạm ngày càng nghiêm trọng hơn.
Từ tháng 6 năm 2018 đến tháng 6 năm 2019, Nguyễn Văn Nghiêm đã đăng ký, quản lý, sử dụng tài khoản Facebook.
Nghiêm Nguyễn, tiến sĩ hớt tóc, quản trị ba trang Facebook gồm Giáo sư hớt tóc, Vừa hớt tóc vừa kể chuyện.
Học sinh trung học Mường Bi và tạo quản lý sử dụng kênh YouTube cá nhân Tiến sĩ Hớt Tóc.
Để phát trực tiếp và đăng.
Tải, chia sẻ nhiều video lên mạng xã hội, trong đó có 31 video mang nội dung xuyên tạc.
Phỉ báng chính quyền nhân dân, bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân nhằm mục đích chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Căn cứ vào những tài liệu chứng cứ và các tình tiết của vụ án, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Nghiêm 6 năm tù giam về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin.
Tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Liên quan đến vụ bé gái 13 tuổi bị sát hại sau cuộc điện thoại kêu cứu lúc nửa đêm.
Công an tỉnh Phú Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phạm Kim Phê.
Sinh năm 2002, chú huyện Tuy An để điều tra về tội giết người.
Tối ngày 17 tháng 6 năm 2020, Phê theo nhóm bạn của cháu Đỗ Thị Kim Hân.
Gồm 4 nam, 2 nữ đi xe mô tô đến khu vực gành đá dĩa, xã An Ninh Đông ăn quả vặt.
Sau đó cả nhóm rủ nhau đến tiệm internet ở xã An Ninh Tây chơi game.
Đến hơn 23 giờ cùng ngày, một người bạn trong nhóm nhờ Phê chở Hân về nhà.
Trên đường đi, Phê nảy sinh ý định giao cấu nên Phê không chở cháu Hân về nhà.
Mà trở đến khu vực rừng dương, thôn Phú Sơn, xã An Ninh Đông.
Tại đây, phát hiện cháu Hân gọi điện thoại cho chị ruột cầu cứu.
Phê đe dọa, giật ném điện thoại rồi bóp cổ nạn nhân.
Khi thấy nạn nhân đã tắc thở, đối tượng Phê đã thực hiện hành vi hiếp dâm.
Rồi đào hố vùi xác nạn nhân.
Tại cơ quan công an, đối tượng Phê đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Do bị đe dọa, Vũ Quốc Long tự lên kế hoạch dùng súng hơi lắp ống giảm thanh.
Nhằm bắn đàn anh giang hồ Lợi Nam.
Sáng ngày 22 tháng 6, Công an thành phố Hải Phòng tổ chức thực nghiệm điều tra lại.
Vụ nổ súng trên đường Phan Bội Châu, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Khoảng 7 giờ 45 phút ngày 14 tháng 6, Tô Thắng Lợi, chú phường Nghĩa Xá, quận Lê Trân.
Đang ngồi uống nước với một người phụ nữ tại dãy bàn trên vỉa hè.
Thì bị đối tượng đi xe mô tô màu bạc mở kính phụ phía sau.
Dùng súng bắn một phát vào vùng mặt gây thương tích.
Sau khi bắn xong, đối tượng nổ xe bỏ chạy.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an thành phố Hải Phòng đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Nhanh chóng xác định và bắt giữ được đối tượng là Vũ Quốc Long.
Chú quận Hải An, thành phố Hải Phòng, khi đối tượng đang lẩn trốn tại khu vực Linh Đàm, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Sớm đưa đối tượng ra xử lý theo quy định của pháp luật.
Đêm ngày 19 tháng 6, trong lúc đang trên đường cùng bạn trở về nhà.
Ca sĩ Hồ Phàm đã bị một đối tượng dùng súng bắn trọng thương phải nhập viện cấp cứu.
Chỉ 15 giờ sau khi vụ việc xảy ra, Công an quận Cầu Giấy phối hợp với phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Đã bắt giữ được đối tượng để điều tra về việc có dấu hiệu của tội giết người.
Khoảng 1 giờ 30 phút ngày 20 tháng 6, Công an phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy nhận được tin báo.
Anh Đặng Quang Sơn trú tại phường Yên Hòa, Cầu Giấy, chở anh Hồ Văn Phàm, tức ca sĩ Hồ Phàm, bằng xe máy.
Trên đường Nguyễn Khang thì anh Hồ Phàm ngồi sau đã ngã gục, bị thương chảy nhiều máu.
Người dân đã phối hợp đưa anh Phạm đi cấp cứu tại Bệnh viện Giao thông Vận tải.
Nhưng do quá nặng đã phải chuyển đến bệnh viện Việt Đức, sơ bộ xác định vết thương của anh Phàm do hở khí.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngay trong đêm, Công an quận Cầu Giấy đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Hà Nội xác định đối tượng Tạ Văn Hải sinh năm một nghìn chín trăm.
Đăng ký hộ khẩu thường trú tại số 15 đường Cầu Giấy, phường Ngọc Khánh, Ba Đình, Hà Nội.
Đã dùng súng bắn anh Hồ Phàm bị thương. Đối với lại anh nạn nhân Hồ Văn Phàm thì hiện bây giờ đang khi bị bắn thì là được đưa vào bệnh viện Giao thông Vận tải, sau đó thì được chuyển đến bệnh viện Việt Đức, nhưng mà hiện nay thì bệnh viện Việt Đức đã chuyển đến bệnh viện Phổi Trung ương. Và.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Tạ Văn Hải khai nhận khoảng 22 h ngày 19 tháng 6.
Sau khi uống bia cùng bạn bè trên đường Nguyễn Khang, đến 23 giờ 15 khi mọi người đang hát karaoke.
Thì Hải đi ra ngoài đường Thành Thái và nhặt được khẩu súng lục.
Sau đó đi bộ thì thấy anh Đặng Quang Sơn và anh Hồ.
Văn Phàm vì tò mò về khẩu súng nên bắn thử, đồng thời trốn khỏi hiện trường sự việc.
Sau khi gây án thì đối tượng đã tẩu tán tang vật.
Cụ thể là vứt cái khẩu súng dùng để bắn.
đối tượng tạ văn hải là một đối tượng xã hội
Tạ Văn Hải này.
nên khi tôi đưa về tôi đã áp dụng rất nhiều bệnh pháp
Chúng tôi đưa về áp dụng rất nhiều biện pháp, đối tượng khai nhận hành vi.
Đối tượng Tạ Văn Hải có nhiều tiền án.
Và đang bị.
Áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh tại Viện Pháp Y Tâm thần Trung ương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy.
Đã ra quyết định tạm giữ đối với Tạ Văn Hải.
Về hành vi giết người và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra Đại hội thi đua quyết thắng toàn quân lần thứ 10.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã tới dự và chỉ đạo đại hội.
Cùng dự có đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đồng chí Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đồng chí Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng.
Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Bộ Quốc phòng.
Tham dự đại hội có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Quân đội thành phố Hà Nội và 300 tập thể cá nhân điển hình tiên tiến xuất sắc tiêu biểu.
Trong phong trào thi đua quyết thắng toàn quân giai đoạn 2015-2020.
Đại biểu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, chiến sĩ thi đua toàn quốc.
Đại biểu bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Kết công tác thi đua khen thưởng toàn quân giai đoạn 2015-2020 với tiêu đề.
Phát huy bản chất cách mạng, truyền thống quân đội anh hùng và phẩm chất cao đẹp bộ đội Cụ Hồ.
Toàn quân đẩy mạnh thi đua, hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ.
Góp phần xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đã có trên 1,5 triệu lượt tập thể cá nhân được các cấp khen thưởng, tôn vinh.
Riêng ở cấp Bộ Quốc phòng đã thẩm định xét và đề nghị khen thưởng.

Đại hội xác định chủ đề xuyên suốt của phong trào thi đua quyết thắng.
Giai đoạn 2020-2025 là dân chủ, đoàn kết, trí tuệ, kỷ cương, nêu gương quyết thắng.
Phát biểu tại đại hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Đây là hoạt động thiết thực, góp phần cùng với toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Ra sức thi đua, quyết tâm thực hiện thắng lợi mục tiêu kép.
Vừa đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội, vừa chống dịch COVID-19 hiệu quả.
Lập thành tích chào mừng Đại hội thi đua yêu nước.
Lần thứ 10, Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội đại biểu Đảng bộ quân đội.
Lần thứ 11 và Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Thủ tướng đề nghị Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng tiếp tục lãnh đạo.
Chỉ đạo, tổ chức phong trào thi đua quyết thắng, hiệu quả, thiết thực hơn nữa.
Các cấp ủy, tổ chức đảng và chỉ huy các cấp tiếp tục quán triệt sâu sắc.
Và thực hiện có hiệu quả tinh thần thi đua ái quốc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải thi đua và càng khó khăn.
Phải ra sức thi đua.
Thi đua phải gắn với yêu cầu xây dựng quân đội chính quy, hiện đại, tổ chức lực lượng.
Đổi mới nâng cao chất lượng huấn luyện bộ đội.
Đẩy mạnh thi đua huấn luyện giỏi theo phương châm cơ bản, thiết thực, vững chắc.
Huấn luyện đồng bộ chuyên sâu, lấy thực hành là chính.
Nhằm không ngừng nâng cao trình độ và khả năng sẵn sàng chiến đấu.
Gắn với xây dựng cơ quan, đơn vị vững mạnh, toàn diện, mẫu mực, tiêu biểu.
Thi đua xây dựng Đảng bộ quân đội vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ hơn nữa trong công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng trong quân đội.
Làm cơ sở nâng cao chất lượng tổng hợp và sức mạnh chiến đấu của toàn quân.
Chúng ta cần phải thực hiện tốt xây đi đôi với chống, lấy xây làm nhiệm vụ cơ bản.
Ngăn ngừa những sai phạm để quân đội ta thực sự trong sạch, vững mạnh, kỷ luật, kỷ cương.
Xứng đáng với sự tin cậy yêu mến của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Thủ tướng cũng nhấn mạnh, những kết quả quan trọng đạt được của nước ta trong công tác phòng chống.
Đại dịch COVID-19 vừa qua có sự tham gia tích cực, trách nhiệm, đóng góp quan trọng của lực lượng quân đội.
Qua đó, chúng ta càng khẳng định một chân lý: ở đâu nhân dân gặp khó khăn, gian khổ, thiên tai, dịch bệnh.
Thì ở đó có bộ đội giúp dân.
Thủ tướng tin tưởng chắc chắn rằng sau đại hội thi đua quyết thắng toàn quân lần thứ 10 này.
Với khí thế mới, quyết tâm cao, nỗ lực lớn.
Phong trào thi đua quyết thắng trong quân đội sẽ tiếp tục là ngọn cờ đầu trong phong trào thi đua yêu nước toàn quốc.
Tiếp tục là động lực quan trọng cổ vũ cán bộ chiến sĩ quân đội ta không ngừng phấn đấu, vươn lên.
Lập nhiều thành tích xuất sắc, góp phần xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam thân yêu của chúng ta.
Nhằm tiếp tục triển khai thực hiện nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị về tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến đến công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 03 của Bộ Công an về xây dựng toàn diện công an cấp huyện.
Đáp ứng nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Sự hội nghị có các đồng chí lãnh đạo các bộ, ban, ngành trung ương.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Qua 10 năm thực hiện chỉ thị số 03, Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an luôn quán triệt chủ trương.
Tăng cường cho lực lượng trực tiếp chiến đấu hướng về cơ sở, tăng cường mọi mặt cho công an cấp huyện.
Để đủ sức đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Lực lượng công an cấp huyện chủ động tích cực tham mưu với công an cấp tỉnh, cấp ủy chính quyền cung cấp.
Phối hợp tốt với lực lượng quân đội, các ban ngành đoàn thể liên quan, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhiều thủ tục hành chính được giải quyết ngay tại cơ sở là địa bàn biên giới, vùng sâu, vùng xa.
Hoặc tại nơi cư trú đối với những người già yếu tàn tật.
Công tác phòng chống tội phạm của công an cấp huyện đạt được những kết quả quan trọng.
Hàng năm, lực lượng cảnh sát hình sự công an cấp huyện trực tiếp thụ lý giải quyết khoảng 90% số vụ phạm pháp hình sự trong toàn quốc.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm công an cấp huyện thụ lý điều tra khoảng 80% các vụ trong tổng số án thụ lý của cơ quan cảnh sát điều tra toàn quốc.
Nhờ đó chuyển hóa được nhiều địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự, tạo sự chuyển biến tích cực, góp phần bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương những thành tích, kết quả, đóng góp to lớn của công an các đơn vị địa phương trong triển khai thực hiện chỉ thị số 03.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thời gian tới, trên cơ sở chức năng nhiệm vụ được giao, công an các đơn vị địa phương tập trung quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc có hiệu quả chỉ thị số 05 về tiếp tục xây dựng công an cấp huyện vững mạnh toàn diện, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới. Công an các đơn vị địa phương tích cực tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương, tăng cường lãnh đạo chỉ đạo, quan tâm đầu tư cho công an cấp huyện, đồng thời huy động sức mạnh các cấp, các ngành, cả hệ thống chính trị.

công an các đơn vị địa phương trong tình hình mới
công an các đơn vị địa phương tập trung quán triển khai thực hiện nghiêm túc có hiệu quả chỉ thị số năm về tiếp tục xây dựng công an các đơn vị địa phương trong tình hình mới
Nhất trí với báo cáo đánh giá kết quả nhiệm kỳ của Chủ tịch Liên đoàn, đồng tình với 13 nhận xét về các nội dung trong báo cáo, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh việc tổ chức đại hội trực tuyến trong bối cảnh COVID-19 hiện nay là thích ứng với tình hình mới.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cùng các đại biểu, nhà khoa học đã tiếp tục xem xét thông qua điều lệ sửa đổi của IFSR để tăng tính chủ động, linh hoạt của các hoạt động nghiên cứu khoa học hệ thống toàn cầu, nâng cao vai trò của các nhà khoa học thành viên, đưa ra những ý kiến, thảo luận để thúc đẩy và tăng cường hiệu quả hoạt động của liên đoàn.
Cũng tại hội nghị này, các đại biểu đã bầu cử ban lãnh đạo liên đoàn nhiệm kỳ 2020-2022, xem xét bổ sung các kế hoạch và hoạt động của liên.
Tối nay tại Hà Nội, Hội diễn nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân lần thứ 11 năm 2020, khu vực 1 đã khai mạc tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ. Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu khai mạc hội diễn.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định, với chủ đề 75 năm sáng mãi niềm tin, các chương trình tiết mục của đoàn nghệ thuật quần chúng tham gia hội diễn lần này tập trung ca ngợi Đảng, Bác Hồ kính yêu.
Ca ngợi quê hương đất nước, truyền thống xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng. Hội diễn nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân có ý nghĩa tuyên truyền, giáo dục sâu sắc nhằm góp phần xây dựng tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống của cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân. Hội diễn không.

hội diễn nghệ thuật quần chúng công an nhân dân việt nam anh hùng hội diễn nghệ thuật quần chúng công an nhân dân việt nam anh hùng
hội diễn nghệ thuật quần chúng công an nhân dân việt nam anh hùng hội diễn nghệ thuật quần chúng công an nhân dân việt nam anh hùng hội diễn nghệ thuật quần chúng công an nhân dân việt nam anh hùng hội diễn nghệ thuật quần chúng công an nhân dân việt nam anh hùng hội diễn nghệ thuật quần chúng công an nhân dân việt nam anh hùng hội diễn nghệ thuật quần chúng công an nhân dân việt nam anh hùng hội diễn nghệ thuật quần chúng công an nhân dân việt nam anh hùng hội diễn nghệ thuật quần chúng công an nhân dân việt nam anh hùng hội diễn nghệ thuật quần chúng công an nhân dân việt nam anh hùng hội diễn
Tổ chức đại hội lần thứ 14, nhiệm kỳ 2020-2025. Đến dự và chỉ đạo đại hội có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
2015-2020, Đảng ủy Công an tỉnh Hưng Yên tập trung lãnh đạo triển khai thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội khóa 13 đề ra.
Thực hiện tốt công tác tham mưu với tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị tham gia đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được đảm bảo.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm được tập trung chỉ đạo quyết liệt hiệu quả.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận, chúc mừng và biểu dương những đóng góp to lớn.
Những chiến công thành tích xuất sắc mà Đảng bộ Công an tỉnh đã đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Để thực hiện tốt nghị quyết trong nhiệm kỳ 2020-2025, đề nghị Đảng ủy Công an tỉnh Hưng Yên tiếp tục phát huy những kết quả đạt được.
Khắc phục những mặt còn hạn chế trong nhiệm kỳ trước.
Lãnh đạo chỉ đạo giữ vững ổn định tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Triển khai hiệu quả các nghị quyết chuyên đề, các đợt cao điểm đấu tranh tấn công trấn áp các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, chú trọng công tác xây dựng tổ chức đảng.
Nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu, phát huy vai trò của người đứng đầu.
Góp phần đắc lực cho sự nghiệp phát triển văn hóa xã hội ở địa phương.
Hôm nay, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bạc Liêu.
Ủy viên Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bạc Liêu.
Vừa tiếp xúc cử tri tại xã Phong Thạnh A, thị xã Giá Rai và phường 5, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Sau khi nghe đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bạc Liêu báo cáo kết quả của kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Các cử tri đều thống nhất cao và bày tỏ sự quan tâm đối với nhiều vấn đề về an ninh trật tự, an sinh xã hội.
Sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương như phòng chống đại dịch COVID-19, cơ sở hạ tầng về nước sạch.
Giao thông nông thôn, vấn đề bảo vệ quyền lợi, chống xâm hại trẻ em, việc thực hiện các luật an ninh mạng, luật nghĩa vụ quân sự, luật lao động.
Tại buổi tiếp xúc, thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bạc Liêu, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã bày tỏ niềm vui và chân thành cảm ơn cấp ủy, chính quyền địa phương cùng các cử tri đã dành tình cảm.
Và có những ý kiến đóng góp rất tâm huyết, thể hiện tinh thần trách nhiệm cao đối với các vấn đề.
Dịp này, đồng chí Thứ trưởng cũng đã thông báo nhanh tình hình an ninh thế giới, khu vực và cả nước.
Đồng thời mong muốn các cử tri nêu cao tinh thần trách nhiệm, tiếp tục tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước.
Góp phần xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp.